Cả 6 bị can cùng trú tại huyện Đức Hòa, tỉnh Long An bị khởi tố về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Trong đó 5 bị can bị bắt tạm giam, riêng Lê Tùng Vân được cho tại ngoại nhưng áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Theo đó, bị can Lê Tùng Vân là người có vai trò tổ chức chỉ đạo để hai bị can Nhất Nguyên và Nhị Nguyên tạo ra các tài khoản mạng xã hội.
Trong đó có hai kênh YouTube Năm Chú Tiểu, Thiền Am Bên Bờ Vũ Trụ và Nhất Nguyên Hoàn Nguyên Official.
Các tài khoản này đăng tải các video clip chứa nội dung vi phạm pháp luật, được cư dân mạng trong và ngoài nước theo dõi, chia sẻ, bình luận, gây ảnh hưởng xấu đến các tổ chức Phật giáo.
Uy tín của công an huyện Đức Hòa, gây bức xúc trong giới tăng ni Phật tử, tín đồ Phật giáo và dư luận xã hội.
Ngoài việc trực tiếp chỉ đạo, Lê Tùng Vân còn có những lời lẽ phát ngôn xuyên tạc giáo lý, xúi giục mọi người không tôn trọng tôn giáo và pháp luật.
Bị can Lê Tùng Vân cũng bị đề nghị truy tố theo các tình tiết tăng nặng vì phạm tội có tổ chức.
Sau khi phát hiện một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia với hình thức rất tinh vi, Công an thành phố Lào Cai đã phối hợp đấu tranh triệt phá.
Đối tượng đã bị bắt giữ gồm Dương Thành Nam, Đinh Văn.
Hưng cùng chú tỉnh Thái Nguyên, Lý Xuân Hòa chú tỉnh Lào Cai.
Hơn 900 gram ketamin, 37 viên ma túy hồng phiến, hơn 330 triệu đồng cùng nhiều vật chứng có liên quan đã bị thu giữ.
Ngoài ba đối tượng trên, lực lượng chức năng còn phát hiện bốn đối tượng đang đi cùng Hưng dương tính với chất ma túy.
Được biết, các đối tượng này thường xuyên di chuyển địa điểm, thay đổi người, vị trí giao nhận hàng, phương thức thanh toán để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Một nhóm đối tượng từ 23 đến 30 tuổi đang tụ tập tại khách sạn trên đường Võ Văn Kiệt, quận Sơn Trà để tổ chức tiệc ma túy đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với công an phường An Hải Đông bắt giữ. Thông tin sẽ có trong cụm tin.
Qua công tác kiểm tra lưu trú, công an phường An Hải Đông phát hiện một nhóm thanh niên có biểu hiện nghi vấn tụ tập sử dụng ma túy.
Tiến hành làm việc tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện một gói tinh thể màu trắng, một bộ loa đèn đĩa sứ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận gói tinh thể màu trắng là ketamin vừa được nhóm đối tượng mang đến để cùng nhau sử dụng.
Số đối tượng này được đưa vào diện quản lý ma túy của phường nhưng vẫn rủ nhau tiếp tục tụ tập ăn chơi và sử dụng trái phép chân ma túy.
Qua test nhanh, ba đối tượng dương tính với ma túy.
Tại tỉnh Quảng Nam, Công an thành phố Hội An phối hợp với Công an phường Cẩm Châu kiểm tra quán karaoke Nam Bảo, phát hiện 4 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Và ba đối tượng khác đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận đã mua ma túy về tổ chức sử dụng trái phép.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hội An đang củng cố hồ sơ, sớm đưa các đối tượng ra truy tố trước pháp luật.
qua làm việc các đối tượng khai nhận đã mua ma túy về tổ chức sử dụng trái phép trên ma túy

Vỏ chai bia tấn công cướp tài sản. Đáng chú ý.

Ngay sau khi nhận được đơn trình báo của bị hại, đội cảnh sát hình sự công an quận Hai Bà Trưng đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự nhanh chóng vào cuộc điều tra, bắt giữ 7 trên 8 đối tượng trong vụ án.
Con đi cùng một nhóm bạn, đầu tiên là rủ đi bừa ấy ạ, cầm chai đi ạ. Xong rồi thì gặp ai ngửa mắt là đánh, xong rồi gặp thấy hai bạn đi Vision, xong đuổi đánh thì lúc đấy con cũng không nghĩ là con không nghĩ là đi ăn cướp.
Thì tự nhiên bạn Khang bạn hô lên là lấy xe, thì tôi thấy bạn Khánh chạy ra lấy xe lên và đi.
Sau khi lấy được xe xong thì cả nhóm tự bàn bạc không, cháu cũng đồng ý theo đấy.
Là cầm cái xe để bán đi để lo chi tiêu cho cả nhóm ạ.
Lúc ấy thì sau khi uống rượu xong bọn cháu không tỉnh táo, bọn cháu không biết.
Nhưng mà đến lúc tỉnh rồi bọn cháu mới thấy đấy là hành vi sai.
Sau khi cướp được xe máy, chúng tháo biển kiểm soát xe vừa cướp được cất vào cốp.
Thống nhất sau 1 đến 2 ngày tới, khi thấy tình hình yên ắng sẽ mang xe đi bán.
Tuy nhiên, chưa kịp tiêu thụ tài sản thì các đối tượng đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Đáng chú ý, nhóm đối tượng còn rất ít tuổi, đều đang ở lứa tuổi học sinh khoảng từ 14 đến 17 tuổi.
Tụ tập thuê nhà trọ sống bầy đàn.
Chơi game, ăn nhậu rồi vi phạm pháp luật.
Từ cái vụ án này thì tôi thấy rằng là đặc biệt là đối với các cái thành phố lớn mà bố mẹ đều có công việc rất là bận.
Thì cần phải dành thời gian nhất định cho con mỗi ngày để có thời gian trao đổi, chia sẻ.
Lắng nghe tâm tư nguyện vọng của con, thậm chí là quan tâm đến các mối quan hệ của con.
Con chơi với ai, bạn là người như thế nào, để kịp thời mà phát hiện những cái biểu hiện tiêu cực trong suy nghĩ của con và ngăn cản những cái ý định, và từ đó thì sẽ giúp giáo dục cho con trẻ của mình nó thành người tốt cho xã hội và tránh bị vướng vào các cái vòng lao lý.
Vụ việc một lần nữa rung lên hồi chuông cảnh báo tới các phụ huynh trong việc quản lý, giáo dục con em mình.
Nhất là các em trong độ tuổi thành niên, bởi nếu không kịp thời ngăn chặn các hành vi nông nổi của các em.
Dẫn tới những hành vi vi phạm pháp luật và hậu quả để lại sẽ rất nặng nề.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền quy mô lớn với hàng chục đối tượng tham gia.
Đã bị công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi triệt xóa.
Tụ điểm đánh bạc được tổ chức tại một nhà dân ở phường Nguyễn Nghiêm.
Với 22 đối tượng tham gia, tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm trên 50 triệu đồng.
Hai con gà đá, 15 xe máy, nhiều tịch ghi số tiền mà các đối tượng khai là thỏa thuận để đánh bạc.
Nhiều điện thoại di động và tăng vật khác.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được xác minh làm rõ để xử lý theo quy định.